Tại tỉnh Bình Định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hoài Ân đã ký ban hành quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Kể từ ngày 11 tháng 8 năm 2021 đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ân Tường Tây là bà Phạm Thị Thu Hà.
Để xem xét làm rõ trách nhiệm người đứng đầu trong chỉ đạo thực hiện các biện pháp.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Sự việc này liên quan đến ổ dịch tại thôn Phú Hữu 2, xã Ân Tường Tây, huyện Hoài Ân.
Trong thời gian cách ly tại nhà theo quy định, một số thành viên trong gia đình một người dân.
Ở địa phương trên đã đi từ tỉnh Bình Dương về địa phương vào ngày 25 tháng 7.
Là bệnh nhân số 215843 không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Đã gặp gỡ tụ tập nhiều người tạo thành ổ dịch lớn khó kiểm soát.
Đến nay đã xác định 26 trường hợp dương tính và 10 trường hợp nghi mắc liên quan đến ổ dịch thôn Phú Hữu 2.